tuy nhiên cần thực hiện ở từng thời điểm tình huống thích hợp

Tại khu phố 1 thị trấn Võ Xu về hành vi vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Theo Nghị định 117 của Chính phủ.
Trước đó, trong quá trình kiểm tra việc thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch Covid 19.
Tổ công tác của công an huyện Đức Linh phối hợp công an thị xã Võ Xu đã phát hiện cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ karaoke này đang hoạt động bất chấp lệnh cấm, bắt quả tang 6 đối tượng.
Trong đó có hai nam và bốn nữ đang tụ tập tại quán karaoke này để sử dụng ma túy.
Test nhanh, cả 6 đối tượng trên đều dương tính với ma túy.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản để xử lý theo quy định.
Trong lúc dịch bệnh Covid-19 diễn biến rất phức tạp.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận và Ủy ban nhân dân huyện Đức Linh đã có văn bản khuyến cáo.
Không tụ tập đông người, tạm dừng các dịch vụ không cần thiết.
Nhưng quán karaoke này không chấp hành mà vẫn tiếp khách.
Trong đó có cả người ngoài địa phương, vì vậy cần phải xử lý thật nghiêm để răn đe.
Hiện nay dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp ở địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Mới đây đã có thêm hai bệnh nhân dương tính và 10 người khác nghi ngờ mắc bệnh.
Dù vậy, nhiều người dân vẫn còn có thái độ chủ quan với dịch bệnh.
Đặc biệt là tình trạng không đeo khẩu trang khi ra đường.
Buổi tuần tra của công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp, hàng chục trường hợp quên đeo khẩu trang đã bị phát hiện. Dù ra sức biện minh, nhưng mỗi người đều bị xử phạt hành chính 2 triệu đồng. Anh có biết là cái hành vi không đeo khẩu trang thì là vi phạm không, mà tại sao mình lại không đeo khẩu trang? Dạ biết chứ, mà tại mới đi.

Từ giữa tháng 6 năm 2021 đến nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Đồng Tháp đã tổ chức tuần tra xử lý nghiêm.
Các trường hợp không đeo khẩu trang.
Công tác này càng được thắt chặt khi những ngày qua.
Địa phương phát hiện thêm nhiều ca mắc Covid-19. Nhìn chung bà con cũng là chấp hành, đa số chấp hành, thì còn một số người cũng còn là thiếu ý thức, cũng còn vi phạm.
Mà lực lượng giao thông cũng có kiểm tra, nhắc nhở và xử lý trong thời gian qua. Bên cạnh việc xử phạt, cảnh sát giao thông cũng tuyên truyền các quy định.
Về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trong đó đeo khẩu trang nơi công cộng là yêu cầu bắt buộc.
Nhờ đó việc xử phạt được sự đồng tình của người dân. Phải nói là nên răn đe những cái lo cho nó nặng hơn nữa để mà cho những một số người là cố tình không có chấp hành á, để người ta có được ý thức.
Chỉ với hành động đeo khẩu trang.
Mỗi người dân đã góp phần hạn.
Chế dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Vừa bảo vệ sức khỏe, vừa tránh bị phạt từ 1 đến 3 triệu đồng.
Theo Nghị định số 117 năm 2020 của Chính phủ.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm đã triển khai gói hỗ trợ 886 tỷ đồng.
Đến các phường xã và đang khẩn trương lập danh sách để giải ngân.
Hỗ trợ người lao động và doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Bị ảnh hưởng bởi dịch trong vòng 2 tuần tới.
Đợt bùng phát dịch thứ tư.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã ảnh hưởng trực tiếp đến thu nhập cuộc sống của người dân và doanh nghiệp.
Nhận được thông tin chính quyền thành phố triển khai các gói hỗ trợ.
Thì ai cũng mong đợi sớm được giải ngân.
Để có thêm kinh phí trong những ngày sắp tới.
Nó có gặp khó khăn ế ẩm nhiều chứ.
Chứ cái mình phải đi để kiếm miếng ăn trong ngày thôi.
Chứ còn không với cái tiền nhà trọ nhà đó.
Mong muốn cũng đến trong đến tay cho mình.
Được chút đỉnh nào nó hỗ trợ cũng được.
Từ hôm Covid tới giờ thì giãn cách xã hội.
Thì nói chung là buôn bán ế ẩm lắm.
Làm ăn rất là khó khăn.
Cho nên được cái hỗ trợ của nhà nước.
Thì dân người ta rất là mừng.
Thì nói chung là được cái gói đó.
Thì bà con rất là cảm ơn chính quyền và nhà nước.
Để kịp thời hỗ trợ người bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Những ngày qua.
Nhiều phường xã trên địa bàn tp hcm.
Đã đến từng hộ dân.
Rà soát lập danh sách cụ thể.
Việc rà soát này đã được tiến hành.
Ngay sau khi Hội đồng Nhân dân thành phố.
Thông qua gói hỗ trợ 886 tỷ đồng.
Cho người lao động bị mất việc do dịch bệnh.
Hiện nay là các quận huyện đang triển khai đó là cái nguồn từ cái phí công đoàn của các quận huyện thu được. Theo.

Cái nguồn mình có thể chi được.
Ví dụ như chi cho hỗ trợ cho các cơ sở đang tuyến đầu của y tế như là bệnh viện.
Quận, y tế, trạm y tế của.
Các phường, trung tâm y tế của quận là được hỗ trợ từ 10 đến.
f hai là năm trăm linh nghìn
Rồi các chốt chặn tại khu phong tỏa.
Hỗ trợ cho lực lượng chốt chặn là tới 300.000 mỗi người.
Quận cũng đã triển khai qua rất là nhiều kênh.
Qua cái hệ thống công nghệ thông tin.
Theo cái dự thảo hiện nay.
Là cái thời gian mà chúng ta.
Từ khi mình tiếp nhận cái đơn của người lao động.
Mà đủ điều kiện.
Cho đến khi người lao động được nhận tiền.
Thì nó sẽ dao động từ 10 ngày đến 12 ngày.
Hiện nay thì phòng lao động thương binh xã hội.
Thành phố Thủ Đức.
Đang tham mưu xây dựng dự toán kinh phí.
Chi hỗ trợ cho các đối tượng bị thiệt hại.
Bởi dịch Covid-19.
Như là người lao động tạm hoãn.
Thực hiện hợp đồng lao động.
Hỗ trợ cho gia đình chính sách.
Người có công.
Những người thuộc hộ nghèo.
Hộ cận nghèo.
Đối tượng bảo trợ xã hội.
Và trẻ em mắc Covid 19.
Dưới 16 tuổi.
Tại các khu cách ly.
Cũng như tại cách ly tại gia đình.
Như vậy, sau thời gian ngắn đề xuất.
Và triển khai.
Hiện nay gói hỗ trợ tài chính lần hai.
Đã dần được hoàn thiện.
Danh sách đối tượng được hỗ trợ.
Không chỉ người dân.
Mà các doanh nghiệp đang suy kiệt.
Cũng sẽ được hỗ trợ trong dịp này.
Qua cái việc này.
Là số người lao động mất việc.
Cũng sẽ rất lớn.
Vấn đề là.
An sinh xã hội.
Cho những người lao động mất việc như thế nào.
Rồi vấn đề giãn nợ.
Vấn đề giãn nợ thuế ra làm sao?
Vấn đề hỗ trợ của ngân hàng.
Đối với các doanh nghiệp nhỏ vừa như thế nào.
Đặc biệt là lĩnh vực dịch vụ.
Thì nó tác động, bị tác động rất là mạnh.
Cho nên là thành phố sẽ triển khai.
Cái gói hỗ trợ thứ hai.
Để làm sao một mặt là.
Phòng chống dịch tốt.
Nhưng mặt khác là phải đảm bảo được.
Để duy trì được.
Cái tốc độ tăng trưởng.
Theo thống kê.
Có khoảng 230 đối tượng người lao động.
Bị ảnh hưởng từ dịch bệnh.
Trong đó có tới 47 người lao động bán hàng rong.
Người bán vé số.
Người lao động tự do cần xác nhận thường trú.
Hoặc tạm trú tại địa phương.
Chứng minh không có thu nhập.
Hoặc có thu nhập thấp hơn 4 triệu đồng mỗi tháng.
kể từ ngày ba mươi tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Đây là nhóm đối tượng dễ tổn thương.
Cần được hỗ trợ kịp thời trong thời gian này.
Qua đó góp phần tạo nguồn lực lớn.
Động viên toàn xã hội vượt qua cơn khủng hoảng.
Do đại dịch Covid-19 gây ra.